Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Giang về tình hình thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Bình lưu ý Hà Giang cần xác định rõ mục tiêu trong phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là nâng cao đời sống cho người dân, nhất là đồng bào các dân tộc vùng biên giới.
Bên cạnh đó, địa phương cần thực hiện tốt công tác an ninh quốc phòng, quan tâm nhiều hơn đến lĩnh vực văn hóa và tôn giáo.
Trong công tác tổ chức nhân sự đại hội Đảng bộ các cấp, cần lựa chọn những người có đức, có tài, thường xuyên kiểm tra giám sát và cơ cấu hợp lý giữa các dân tộc, bảo đảm sự hài hòa, đồng thuận, đoàn kết trong toàn Đảng bộ.